Sáng ngày 25 tháng 4, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng chính thức khởi công công trình nhà ở.
Dành cho đoàn viên công nhân lao động khó khăn tại khu công nghiệp Hòa Cầm thuộc phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Đây là một trong những công trình trọng điểm của thành phố nhằm giải quyết nhu cầu nhà ở cho công nhân tại các khu công nghiệp.
Với tổng kinh phí đầu tư 198 tỷ đồng, dự án nhà ở công nhân khu công nghiệp Hòa Cầm với tổng diện tích gần 28.000 m2.
Với quy mô 8 khối nhà ở cho công nhân, gồm 790 phòng đơn, 25 phòng đôi, giải quyết chỗ ở cho gần 1.700 người và các công trình phụ trợ khác.
Dự án được phân kỳ đầu tư làm hai giai đoạn. Hiện các thủ tục cho thi công giai đoạn 1 đã hoàn thành và công trình dự kiến thi công khoảng 300 ngày.
Mục tiêu đề án phát triển nhà ở cho công nhân các khu công nghiệp của thành phố Đà Nẵng đề ra đến năm 2030.
Sẽ giải quyết nhu cầu nhà ở cho ít nhất 20% công nhân tại các khu công nghiệp.
Và khoảng 30% công nhân tại các khu công nghiệp có nhà ở vào năm 2030.